Tại thành phố Tam Kỳ, Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Quảng Nam, Hội đồng đội tỉnh Quảng Nam vừa tổ chức Đại hội Cháu ngoan Bác Hồ tỉnh Quảng Nam lần thứ 5 năm 2000.
Trong 5 năm học vừa qua, thông qua chương trình Thắp sáng ước mơ thiếu nhi Quảng Nam, Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam đã hỗ trợ 150 triệu đồng cho Quỹ thắp sáng ước mơ tuổi trẻ Quảng Nam.
Và gần 100 suất học bổng em nuôi khăn quàng đỏ cho học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Tính đến nay, trên toàn tỉnh đã nhận đỡ đầu hơn 1.250 em nuôi khăn quàng đỏ với mức hỗ trợ tối thiểu 200.000 đồng một tháng.
Bên cạnh đó, đã xây dựng 9 ngôi nhà khăn quàng đỏ cấp tỉnh, 43 ngôi nhà khăn quàng đỏ cấp huyện với tổng số tiền gần 2,8 tỷ đồng.